Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Salvador Valdés Mesa đang có chuyến thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, nhân dân hai nước Việt Nam Cuba cần tiếp tục gìn giữ, phát huy mối quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống tốt đẹp này.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn quan tâm gắn bó, theo dõi mọi bước phát triển của nhân dân Cuba anh em.
Tin tưởng Cuba sẽ đạt được nhiều thành tiệu to lớn trong phát triển kinh tế xã hội.
Phó Chủ tịch Salvador Andes Mesa cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bày tỏ vinh dự đến thăm Việt Nam đúng dịp kỷ niệm 45 năm ngày lãnh tụ Fidel Castro đến thăm vùng giải phóng miền Nam Việt Nam tháng 9 năm 1973, tháng 9 năm 2018, tạo ra dấu ấn lịch sử quan trọng trong quan hệ hai nước.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba, Phó Chủ tịch Cuba chúc mừng những thành tiệu của Việt Nam đạt được.

Ông Salvador Valdes Mesa nêu rõ Cuba luôn ưu tiên phát triển quan hệ hữu nghị với Việt Nam, đồng thời chia sẻ chuyến thăm chính thức Cuba của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vừa qua là chuyến thăm lịch sử, mở ra chương mới và xác lập các lĩnh vực hợp tác mới giữa hai nước.